Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tham dự cuộc duyệt binh ban đêm tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày ký hiệp định đình chiến trong chiến tranh Triều Tiên.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã cùng.
Các phái đoàn cấp cao từ Trung Quốc và Nga tham dự cuộc duyệt binh được tổ chức.
Tại quảng trường Kim Nhật Thành vào tối ngày 27 tháng 7.
Cuộc duyệt binh có sự góp mặt của tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM Hoa Sơn 17.
Và ICBM Hwasong 18 nhiên liệu rắn, cùng với một số máy bay không người lái kiểu mới cũng được trình diễn.
Trước lễ kỷ niệm, phái đoàn Nga do Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã đến Bình Nhưỡng.
Phái đoàn Trung Quốc do Ủy viên Bộ Chính trị Lý Hồng Trung dẫn đầu cũng tham dự lễ kỷ niệm.
Đây là những quan chức cấp cao đầu tiên đến Triều Tiên kể từ khi đại dịch COVID-19.